Kính chào quý vị và các bạn.
Đợt lạnh qua nhanh, cho đến trưa chiều nay thì miền Bắc sẽ tạnh ráo và nắng ấm trở lại.
Cùng với đó, nếu như quý vị để ý một chút thì sẽ có thể thấy là hoa xoan đã nở rộ.
Đây cũng chính là thời điểm mà loài muỗi sinh sản nhiều.
Dân gian vẫn gọi là mùa muỗi hoa xoan.
Chúng sống chủ yếu ở vùng nước bẩn như là cống rãnh, ao hồ hay là các sông suối tủ động.
Nước càng bẩn thì muỗi lại càng nhiều.
Do vậy để hạn chế tối đa bị mũi đốt thì không gì khác.
Quý vị nhớ tranh thủ dọn dẹp nhà cửa, vườn tược và môi trường xung quanh.
Đó là một vài gợi ý.